Sau 42 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước ngày 30 tháng 4.
Cảm nhận rõ nhất và chân thật nhất của người thành phố Hồ Chí Minh là luôn tự hào với.
Truyền thống của thành phố anh hùng, năng động, sáng tạo trong đổi mới.
Chung sức xây dựng thành phố có chất lượng sống tốt, văn minh, hiện đại, nghĩa tình.
Những ngày này, tại thành phố Hồ Chí Minh đang diễn ra nhiều hoạt động có ý nghĩa.
Hướng tới kỷ niệm 73 năm ngày Quốc khánh mùng 2 tháng
Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay đang thay đổi từng ngày với những khu nhà cao tầng.
Khu đô thị sầm uất, phố đi bộ Nguyễn Huệ, đường sách Nguyễn Văn Bình, kênh Nhiêu Lộc, Thị Nghè.
Khu chế xuất, khu công nghệ cao đang thu hút các nhà đầu tư trên khắp thế giới.
V V đang mọc lên san sát.
Nhiều tuyến đường mới hiện đại đã và đang được xây dựng tạo thành hệ thống giao thông liên hoàn.
Kết nối khu vực nội đô với các vùng phụ cận và các vùng miền trong cả nước.
Tôi năm nay là 80.
Tuổi và sống qua nhiều chế độ ở thành phố này.
Tôi sanh ở An Lạc, thuộc Bình Tân bây giờ.
Trước là ba tôi là không có tiền để đóng thuế thân một năm là 4 đồng rưỡi.
Mà không có tiền phải trốn thuế và bị bắt, bị tù.
Tôi nhỏ rồi là đi không có tiền đi học mà.
Học đó, ở trường làng đó thì chỉ có hai phòng học và dạy cho ba lớp thôi.
Khi đi học nghề đó thì tiền không đủ ăn cơm.
Nhưng bây giờ là cái sự đổi thay của thành phố này rất là nhanh chóng và lớn mà chúng tôi không tưởng tượng được.
Tuổi trẻ trên thành phố mang tên Bác hôm nay luôn tự hào và trân trọng những hy sinh xương máu của bao thế hệ ông cha.
Đã chiến đấu hy sinh để bảo vệ từng tấc đất thiêng của Tổ quốc, để trao lại cho thế hệ trẻ.
Đồng thời, họ cũng quyết tâm phấn đấu học tập để đóng góp công sức của mình.
Xây dựng thành phố và đất nước ngày càng giàu đẹp.
Em mong muốn là cho đất nước và thành phố càng ngày là càng phát triển hơn.
Với cái thế hệ trẻ của tụi em bây giờ thì sẽ ráng là cố gắng làm cho đất nước phát triển hơn nữa.
Trong không khí chào mừng Quốc khánh của nước mình năm nay thì trong không khí rất là nhộn nhịp và tự hào.
Em cũng đang hy vọng đất nước mình có một tương lai tốt đẹp để sau này ra trường còn cống hiến phục vụ cho đất nước ạ.
Trong những ngày này, tại thành phố Hồ Chí Minh đang diễn ra nhiều hoạt động có ý nghĩa.
Hướng tới kỷ niệm 73 năm ngày Quốc khánh 2 tháng 9, trên các tuyến phố, cờ hoa lộng lẫy.
Ngoài tuyên truyền giáo dục truyền thống cách mạng cho thế hệ trẻ.
Thành phố còn tổ chức lễ dâng hương tại các nghĩa trang liệt sĩ.
Chương trình bắn pháo hoa chào mừng 73 năm ngày độc lập.